Sau khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách xã hội với các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị 18 từ ngày 1 tháng 10, số vụ tai nạn giao thông ở thành phố tăng lên.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 7 tháng 10, trên địa bàn thành phố đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông, làm 12 người chết, so với cùng kỳ năm trước tăng 2 vụ, tăng 3 người chết.
Trong đó có 12 vụ tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên, với nguyên nhân chủ yếu là do người điều khiển phương tiện không chú ý quan sát gây tai nạn giao thông và không giữ khoảng cách an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã lập biên bản xử lý 3.757 trường hợp vi phạm, nộp kho bạc nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Trước tình trạng này, phòng cảnh sát giao thông sẽ huy động tối đa lực lượng, tăng cường bố trí tuần tra kiểm soát công khai.
Hóa trang để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm các quy định về phòng dịch và các hành vi vi phạm giao thông.